Hiện nay vùng mía nguyên liệu ở Hậu Giang đã bước vào thu hoạch hơn một tuần qua.
Điều mà nông dân lo lắng không còn là giá mía thấp nữa, vì giá mía lúc này bản thân đã ở mức quá thấp.
Mà là bởi tiến độ thu hoạch quá chậm, trong khi nhiều diện tích mía đã quá ngày thu hoạch.
Đang bị vàng lá, khô đọt, càng để lâu sẽ càng ảnh hưởng đến năng suất và chất lượng.
Theo thống kê của ngành nông nghiệp huyện Phụng Hiệp, sau hơn một tuần chính thức vào vụ thu hoạch.
Toàn huyện mới chỉ thu hoạch được khoảng 50 hectare mía giao cho nhà máy đường.
Nguyên nhân là do chính sách đốn mía của nhà máy đường đưa ra năm nay còn khá mới mẻ.
Để thu hoạch được mía, nông dân phải trải qua nhiều công đoạn và gây thiệt hại thêm cho người trồng mía.
Vì hàng năm tháng này là thương lái, hàng năm ngày trước đó, thương lái tháng này là vô là mình mua như là đi chợ.
Nhưng năm nay là chỉ ấp là một ngày là thu hoạch nó sức cho chặt là khoảng cỡ 5-6 hộ.
Cho nên là.
Thu hoạch thì cái kiểu này là nó chậm là tới khoảng cỡ khoảng tháng 12, nhưng mà nó có thiệt hại cho bà con cái nó đó.
Cho nông dân chúng tôi nó cái đó là đến khi mà mía thu hoạch thì mía nó bị khô, rồi đó là năng suất nó bị giảm.
Thì tới đây chắc bà con ta cũng không có tha thiết cây mía nữa.
Hiện nay đó là với chính sách giá mía ngày nay như ngày nay mà đem ra tới cầu cảng đó là.
Mỗi một công là lỗ từ 2,8 triệu đến là 3 triệu đồng trên một công.
Trong vụ mía này, chỉ còn một nhà máy đường Phụng Hiệp của Casuco hoạt động.
Toàn tỉnh có hơn 8 hectare mía, trong đó giống mía chín sớm ROC 16 chiếm khoảng năm mươi hai.
Cần phải thu hoạch nhanh vì đã quá ngày thu hoạch.
Với công suất của nhà máy này chỉ 3.500 tấn một ngày, với tiến độ thu hoạch chậm như hiện nay.
Thì phải năm sau mới thu hoạch hết mía cho bà con.
Hết á, rồi mong cho là nhà máy đường mau mua cho bà con năm nay được thu hoạch sớm.
Tình trạng giờ mía nó đỏ nó xuống lá quá trời, sắp chết rồi. Nhưng mà không thấy nhà máy đường nào lại mua hết á.
Trong cuộc họp với lãnh đạo tỉnh Hậu Giang hồi tháng 9 vừa qua.
Phía lãnh đạo Casuco hứa sẽ thu mua hết mía cho bà con nông dân với giá 700 đồng một kg.
Nếu cần thiết sẽ huy động cả hai nhà máy đường của công ty ở Sóc Trăng và Trà Vinh vào vụ sớm để thu mua mía cho nông dân.
Vì vậy, ngoài việc nhà máy cần đẩy nhanh tiến độ thu mua.
Hy vọng lời hứa này vẫn còn hiệu lực và sớm thực hiện ngay.
Để giảm thiệt hại cho người trồng mía.